Duy trì thực hiện nghiêm nguyên tắc bảo đảm dữ liệu dân cư phải đúng, đủ, sạch, sống và cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện trước ngày 30 tháng 9.
Bộ Công an phải tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, đẩy mạnh việc khai thác, kết nối, chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo các điều kiện, tiến độ, chất lượng thực hiện đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng Công an Nhân dân. Hội nghị được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Triển khai đề án 06, đến nay Bộ Công an đã hoàn thành 9 trên 11 dịch vụ công trực tuyến, đồng thời mở rộng thực hiện 187 trên 224 nhóm.